Tối ngày 25 tháng 1, hưởng ứng phong trào cả nước chung tay vì người nghèo, không để ai bị bỏ lại phía sau.
Ubnd tp Hà Nội đã tổ chức chương trình Vòng tay nhân ái.
Ngay tại chương trình, UBND thành phố Hà Nội đã trao tặng và hỗ trợ những hoàn cảnh khó khăn của thành phố Hà Nội.
Và 20 tỉnh với tổng kinh phí gần 100 tỷ đồng.
Dự chương trình có Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, các đồng chí Trương Thị Mai.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương.
Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Đồng chí Vũ Đức Đam, Phó Thủ tướng Chính phủ và các đồng chí lãnh đạo các ban bộ ngành của Trung ương.
Lãnh đạo thành phố Hà Nội và các tỉnh thành phố.
Phát biểu tại chương trình, đồng chí Nguyễn Đức Trung, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội cho biết.
Chương trình Vòng tay nhân ái là cầu nối để gửi gắm tấm lòng của mọi người.
Đồng hành với thành phố Hà Nội trong công tác bảo đảm an sinh xã hội.
Luôn có các tổ chức, các doanh nghiệp, các nhà hảo tâm, những tấm lòng từ thiện.
Ủng hộ, hỗ trợ tích cực nhằm góp phần tạo ra nguồn lực quan trọng để thành phố hoàn thành các mục tiêu.
Nhiệm vụ bảo đảm an sinh xã hội, phát triển bền vững, để mọi người dân đều có một cái Tết đủ đầy.
Ngay tại chương trình, thành phố Hà Nội đã quyết định hỗ trợ kinh phí cho 150 hộ nghèo có nhà bị lũ cuốn trôi.
Bị sập hoặc hư hỏng nặng xảy ra vào tháng 10 năm 2017 tại tỉnh Hòa Bình, Yên Bái và tỉnh Sơn La.
Mỗi tỉnh 50 nhà với số tiền hỗ trợ 40 triệu đồng một nhà. Tổng kinh phí là 6 tỷ đồng.
Trao tặng 13 tỷ đồng cho các nhà văn hóa và hỗ trợ 2.000 xuất quà cho các cháu học sinh.
Trường dân tộc nội trú trị giá 1 tỷ đồng tại 10 tỉnh thành phố.
Dành tặng kinh phí hỗ trợ phẫu thuật cho 240 trẻ em bị bệnh tim, hở hàm ếch của 9 tỉnh vùng đồng bằng sông Hồng.
Tổng kinh phí là 6,84 tỷ đồng.
Thành phố Hà Nội cũng trao quà tặng, sổ tiết kiệm cho người nghèo, người kém may mắn.
Những người mắc dịch bệnh nguy hiểm và trẻ em mồ côi, trẻ em vượt khó học giỏi trên địa bàn.
Năm 2018, Hà Nội quyết tâm thực hiện việc hỗ trợ xây sửa nhà cho hơn 4.000 hộ nghèo trên địa bàn thành phố.
Với tổng kinh phí hỗ trợ là hơn 163 tỷ đồng, góp phần nâng cao mức sống, giảm nghèo bền vững trên địa bàn thủ đô.
Tại chương trình, ban tổ chức Vòng tay Nhân ái đã huy động được trên 103 tỷ đồng từ hàng trăm tổ chức, doanh nghiệp và các nhà hảo tâm.